Ngay sau khi hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 thành công tốt đẹp.
Hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp xúc cử tri đơn vị bầu cử số 1 các quận.
Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ của thủ đô Hà Nội.
Các buổi tiếp xúc này nhằm chuẩn bị cho kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Dự kiến sẽ khai mạc vào ngày 21 tháng 5 tới đây.
Hơn 300 cử tri đã tham dự các buổi tiếp xúc.
Các buổi tiếp xúc diễn ra trong không khí sôi nổi, thẳng thắn.
Các ý kiến đã đề cập sâu sắc, phong phú những vấn đề cử tri và xã hội quan tâm.
Những nội dung sẽ được quyết đáp tại kỳ họp sắp tới của Quốc hội.
Đồng thời bày tỏ niềm tin tưởng sâu sắc với Đảng, với Quốc hội, với đồng chí Tổng Bí thư.
Cử tri Hà Nội cho rằng những kết quả quan trọng trong công cuộc đấu tranh chống tham nhũng.
Đã lấy lại niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân với Đảng.
Tuy nhiên, việc thu hồi tài sản tham nhũng vẫn còn hạn chế.
Tình trạng trên nóng dưới lạnh vẫn chưa được khắc phục.
Phải làm sao khí thế, kết quả chống tham nhũng của Trung ương được chuyển đến các địa phương.
Công tác xây dựng Đảng cần tập trung củng cố, đổi mới phương thức hoạt động của tri bộ.
Đây chính là nền tảng để ngăn chặn tham nhũng, suy thoái.
Cử tri Hà Nội đánh giá cao thành công của Hội nghị Trung ương 7 vừa qua.
Với những nội dung quan trọng về cán bộ, về tiền lương, về chế độ bảo hiểm.
Hội nghị đã được nhân dân theo dõi và rất kỳ vọng.
Cử tri Hà Nội cũng phản ánh những bất cập trong giáo dục đào tạo.
Tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm, hàng giả, hàng nhái chưa được khắc phục, xử lý nghiêm.
Vấn đề an ninh mạng, một dự luật sẽ được bàn thảo tại kỳ họp tới.
Theo các cử tri, phải làm sao ngăn chặn được những thông tin xấu.
Mở ra những mạng xã hội lành mạnh để nhân dân có thể cùng tham gia, chia sẻ, đóng góp.
Chính sách bảo hiểm cũng cần được cân nhắc, thực hiện có lộ trình.
Vì việc tăng tuổi nghỉ hưu là đối lập với tình trạng hàng trăm ngàn sinh viên ra trường không có việc làm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp thu những ý kiến tâm huyết, sâu sắc, xác đáng của cử tri Hà Nội.
Toàn bộ những phản ánh của cử tri sẽ được tập hợp để báo cáo Quốc hội.
Tổng Bí thư cảm ơn cử tri Hà Nội và cả nước đã luôn ủng hộ, khích lệ, đồng hành cùng Đảng.
Trong công cuộc đấu tranh chống tham nhũng đầy khó khăn, phức tạp và đã đạt được kết quả bước đầu.
Và cái điều quan trọng nhất là sự ủng hộ rất mạnh mẽ, rất quyết liệt của nhân dân. Lòng dân mới là quan trọng, dân ủng hộ thì mới làm được. Và bây giờ khí thế các bác thế này, tôi nói là khối anh sợ chứ, nhân dân là tai mắt chứ. Anh nào có hành động gì, hoạt động gì, các bác cứ cho biết dưới hình thức tố cáo hay là góp ý kiến, phải không ạ? Rồi cung cấp thông tin, rồi dân giám sát.
tổng bí thư nguyễn phú trọng tiếp thu những ý kiến tâm huyết sâu sắc sắc đáng của cử tri hà nội